Đoàn đại biểu Đảng ta do đồng chí Phạm Minh Chính, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Tổ chức Trung ương làm trưởng đoàn đã tiến hành hội đàm với đoàn đại biểu Đảng Nhân dân Mông Cổ do đồng chí Amarbayar Galang, Tổng thư ký Đảng Nhân dân Mông Cổ làm trưởng đoàn.
Hai bên đã thông báo cho nhau tình hình mỗi đảng mỗi nước, đánh giá những kết quả tích cực trong quan hệ hai đảng hai nước thời gian qua, trao đổi ý kiến liên quan đến công tác xây dựng đảng, đặc biệt là công tác tổ chức cán bộ, công tác kiểm tra, công tác giáo dục chính trị tư tưởng đối với đảng viên.
Hai bên cũng đã trao đổi chia sẻ quan điểm về các vấn đề quốc tế khu vực cùng quan tâm.